Tại nhà văn hóa lao động thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, cây ATM gạo chính thức được vận hành.
Nhằm giúp đỡ những người khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Ngay trong ngày đầu tiên, cây ATM gạo đã thu hút rất đông những người dân có hoàn cảnh khó khăn đến để tiếp nhận.
Giờ tại nhà văn hóa lao động thành phố Quy Nhơn, hàng trăm người phụ nữ, đàn ông dáng vẻ làm lũ.
Xếp hàng giữ khoảng cách an toàn trước cây ATM gạo.
Cứ mỗi lần bấm nút là người dân lại nhận được 2 kg gạo, với chừng ấy gạo có thể duy trì đủ cho một gia đình 4 người nấu cơm hai bữa một ngày. Tôi làm nghề xe ôm, nhưng mà thời buổi cái dịch vừa rồi là không có người đi, cho nên tôi gia đình con cháu má nó mất rồi nên tôi cũng khó khăn, nên nhà nước này.
Trong những ngày đầu tiên, số lượng người đến nhận gạo khá nhiều.
Do đó, ban tổ chức đã linh hoạt.
Tăng thêm điểm cấp phát gạo tự động.
Dự kiến mỗi ngày ATM gạo sẽ cấp phát 10 tấn gạo và hoạt động này sẽ tiếp tục được duy trì ít nhất đến cuối tuần này.
Chúng tôi sẽ phát chừng nào mà thấy trong nguồn hết thôi.
Mà cũng mong rằng tất cả những bà con, những người có và những người còn khá giả nên ủng hộ.
Để cho mặt trận cùng các tổ chức thành viên để mà phát ủng hộ cho người nghèo trong dịp khó khăn này.
Điều đáng quý ngay trong chiều nay có.
Nhà hảo tâm tìm đến góp gạo.
Người góp vài chục cân, người góp vài tạ.
Và cứ thế cây ATM gạo ngày càng nhiều hơn.
Cũng đồng nghĩa là số lượt người tiếp nhận gạo nhiều thêm.
Và thêm lần nữa, trong lúc khốn khó, truyền thống tốt đẹp tương thân tương ái, nhường cơm xẻ áo của người dân Việt lại được thắp sáng.